Hiệp hội Internet Việt Nam phối hợp với cơ quan xúc tiến công nghiệp công nghệ thông tin Hàn Quốc.
Đã tổ chức cuộc họp báo giới thiệu về cây Startup Grand Challenge.
Một chương trình đem đến cho các doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam nhiều cơ hội tăng tốc phát triển.
K-Startup Grand Challenge là chương trình thường niên do chính phủ Hàn Quốc tổ chức từ năm 2000.
Với mục đích xây dựng một hệ sinh thái mở, giúp các start up mở rộng thị trường tại các nước châu Á.
Thông qua việc sử dụng thị trường Hàn Quốc làm bước đệm.
Năm 2019 này là năm thứ tư chương trình được tổ chức trên phạm vi toàn cầu.
Tiếp theo thành công của năm 2018, K-Startup Grand Challenge 2019 đã chọn Việt Nam.
Là một trong những địa điểm chính tổ chức cuộc thi vòng loại khu vực năm nay.
Theo đó, vòng loại sẽ được tổ chức tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 7 năm 2019.
Để lựa chọn ra các start up Việt tiềm năng đưa sang Hàn Quốc tham gia vòng chung kết.
Thời hạn cho các start up nộp hồ sơ đến hết ngày 14 tháng 6 năm 2019.